Ngày hôm nay, cơ quan chức năng đang tiến hành điều tra nguyên nhân vụ cháy xảy ra tại căn nhà 2 tầng.
Ở số 37 Trần Đình Xu, quận Nhất, tp hcm.
Trước đó vào giữa đêm qua, người dân phát hiện khói bốc ra nghi ngút tại căn nhà rộng hơn 150 m hai.
Nên đã hô hoáng đập cửa, dùng bình cứu hỏa dập lửa nhưng không thành.
Do trong căn nhà chứa nhiều thiết bị văn phòng, mực in cùng những vật dễ cháy khác nên ngọn lửa bùng phát dữ dội.
Nhận tin báo, cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ đã được điều động nhiều xe chuyên dụng.
Cùng hàng chục cảnh sát chữa cháy đến hiện trường chữa cháy.
Lực lượng cứu hỏa đã chia nhiều hướng tiếp cận đám cháy.
Sau hơn một giờ, đám cháy bị dập tắt, vụ cháy không gây thương vong về người.
Song khiến nhiều tài sản bị thiêu rụi.
Cảnh sát phòng cháy chữa cháy đã bảo vệ nhiều căn nhà xung quanh không bị cháy lan.